Tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, đoàn công tác của Ban chấp hành Công đoàn Báo Nhân dân đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Sơn La tổ chức lễ trao tặng quà cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn và học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn thành phố.
Tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố đã thông tin về tình hình phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và công tác an sinh xã hội, chăm lo cho các gia đình chính sách của thành phố trong thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc đến Công đoàn Báo Nhân dân đã quan tâm chia sẻ với những gia đình cá nhân có hoàn cảnh khó khăn, các em học sinh nghèo trên địa bàn thành phố Sơn La.
Nhân dịp này, đại diện Ban chấp hành Công đoàn Báo Nhân dân đã tặng 20 suất quà gồm bánh kẹo và tiền mặt cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất quà trị giá 5 triệu đồng và 32 suất quà cho học sinh nghèo vượt khó, mỗi suất 2 triệu đồng.
Đây là những món quà đầy ắp nghĩa tình của tập thể cán bộ, nhân viên, phóng viên, biên tập viên báo Nhân dân gửi đến những gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Và các em học sinh nghèo vượt khó nhằm động viên chia sẻ khó khăn với các gia đình chính sách, hỗ trợ khích lệ các em học sinh nghèo vươn lên trong học tập.